Theo quy định của luật thủy sản thì tất cả các tàu cá có chiều dài từ 15 mét trở lên đều phải gắn thiết bị giám sát hành trình và bật thiết bị 24 trên 24 giờ khi hoạt động trên biển.
Tuy nhiên hiện nhiều chủ tàu tại khu vực miền Trung thì vẫn chưa chủ động lắp đặt thiết bị này.
Và theo thống kê thì trên cả nước số tàu phải lắp thiết bị giám sát là 31.500. Tuy nhiên đến nay thì tỷ lệ tàu đã lắp chỉ chiếm khoảng 10%.
Với chiều dài 26 mét, con tàu vỏ thép này bắt buộc phải có thiết bị giám sát hành trình kể từ ngày 1 tháng 7.
Tuy nhiên đến nay, chủ tàu cũng chưa chủ động mua sắm lắp đặt thiết bị giám sát hành trình theo quy định mà vẫn chờ sự hỗ trợ từ các cơ quan chức năng.